Thưa quý vị, sáng nay phóng viên INTV đã có mặt tại xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Để ghi nhận diễn biến mới nhất liên quan đến vụ việc cháu bé 17 tháng tuổi tử vong.
Công an huyện Thường Tín đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị An, 30 tuổi.
Và Nguyễn Thị Lành, 31 tuổi, cùng chú tại thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, ngày 1 tháng 3, Công an huyện Thường Tín nhận trình báo.
Việc cháu bé 17 tháng tuổi ở thôn Đặng Xá, xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín.
Tử vong khi gửi tại cơ sở trông trẻ tự phát trên địa bàn xã Vạn Điểm.
Ngay sau đó, công an huyện Thường Tín đã triệu tập đối tượng có liên quan lên làm việc lấy lời khai.
Tại cơ quan công an, ban đầu hai đối tượng khai do bé trai tự ngã, không bị tác động bên ngoài.
Tuy nhiên, qua đối chiếu với bằng chứng ở hiện trường, tài liệu thu thập được.
Kết hợp với quá trình đấu tranh giữa An và Lành, công an huyện Thường Tín nhận thấy nhiều dấu hiệu bất thường.
Hai nghi phạm sau đó liên tục thay đổi lời khai. Tuy nhiên, nhiều điểm không phù hợp với dấu vết thương tích trên người nạn nhân.
Sau khoảng một ngày đấu tranh của cơ quan công an, An và Lành đã từng bước khai nhận hành vi đánh đập.
Bạo hành khi cháu bé khóc dẫn đến thương tích khiến nạn nhân tử vong do chấn thương sọ não, chảy máu não, phù não.
tuy nhiên qua đối chiếu với bằng chứng ở hiện trường tài liệu thu thập được kết hợp với quá trình đấu tranh giữa an và lành công an huyện thường tín nhận thấy nhiều dấu hiệu bất thường
Nói, hai đối tượng này đã khai nhận nhiều lần liên tiếp có hành vi bạo hành cháu bé.
Sau khi thu thập được lời khai, cơ quan công an huyện Thường Tín đã thuyết phục gia đình cho tiến hành khám nghiệm tử thi, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Kết quả khám nghiệm xác định cháu bé tử vong vì chấn thương sọ não, chảy máu não, phù não. Đây là một nhóm trẻ tự phát, tự lập, là không.
Có những cái công cụ, phương tiện đảm bảo để cho một cái lớp học. Và nhân chứng của vụ án thì là toàn những cháu bé chưa biết nói, và hai cô giáo này thì có những cái thời gian để quanh co chối tội. Thế qua những vết thương ở trên người của cháu bé.
Chúng tôi nhận định đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Chúng tôi đã phối hợp với cả các đơn vị chức năng của công an thành phố vào cuộc điều tra quyết liệt để truy tố xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo cơ quan chức năng, cơ sở mầm non tại xã Vạn Điểm là cơ sở hoạt động tự phát và đã bị xử phạt hai lần do không đảm bảo điều kiện hoạt động. Lần xử phạt gần đây nhất vào đầu tháng 11 năm 2022. Thông qua cái vụ án nêu trên, đây là một cái khe hở của công.

lần xử phạt gần đây nhất vào đầu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai
Sau khi bị hại trình báo thì các đối tượng khác đã nhanh chóng bị bắt giữ và xử lý.
Riêng Nguyễn Thị Lý đã bỏ trốn và ra đầu thú vào ngày 19 tháng 11 năm 2000.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Nguyễn Thị Lý 9 tháng tù về tội chiếm giữ trái phép tài sản.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ doanh nghiệp, Triệu Minh Phúc đã lấy nhiều túi xách mang bán.
Đối tượng vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phúc là công nhân làm việc tại doanh nghiệp tư nhân Ngô Kim Loan tại ấp Phú Quế, xã Phú Phong, huyện Châu Thành.
Được chị Loan giao nhiệm vụ đem nguyên liệu và phụ liệu đến các hộ dân, rồi nhận lại túi xách thành phẩm đem về xưởng để chị Loan bàn giao lại công ty.
Vào tháng 12 năm ngoái, lợi dụng sự tin tưởng của chị Loan, Phúc đã lấy một số túi xách thành phẩm bán cho Lê Văn Lượng ở ấp Mới, xã Long Định, huyện Châu Thành.
Tính đến ngày 5 tháng 2 năm 2023, Phúc chiếm đoạt của chị Loan 44.100 túi xách các loại với tổng trị giá gần 280 triệu đồng.
Qua làm việc, Lê Văn Lượng thừa nhận mua túi xách của Phúc, đồng thời giao nộp hơn 3.700 túi xách.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 14 đối tượng là lãnh đạo và nhân viên chi nhánh Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V quận Tân Bình và Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009G huyện Củ Chi.
Cụ thể, 13 đối tượng bị khởi tố về tội nhận hối lộ gồm Lê Minh Huy, chủ đầu tư Trung tâm đăng kiểm 509G, Phạm Hữu Hiệp, nguyên là phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm.
50 9 g và.
Từ Tấn Kiên là nhân viên trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5009G, Nguyễn Đình Quân, nguyên là giám đốc trung tâm đăng kiểm 5005V, Khuất Duy Thịnh, nguyên là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 5005V, 842 08 ngày 11 tháng 9 tháng 5 năm 2021 nơi Thành phố Hồ Chí Minh đối với Nguyễn Đình Quân có hành vi cùng đồng bọn câu kết với nhau để nhận tiền hối lộ khi thực hiện quy trình cấp giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật 05V, Ngô Đăng Hoàng, Nguyễn Quốc Anh, Nguyễn Hoàng Khải, Nguyễn Thanh Toàn, Lê Vũ Trọng Đạt, Nguyễn Xuân Tân, Nguyễn Phan Vũ Đức, Tô Anh Vũ là nhân viên đăng kiểm của chi nhánh trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V, phạm vào khoản 2 điều 35 trại tạm giam Chí Hòa thi hành việc tạm giam bị can. Viện Kiểm sát nhân dân tối cao 413. quận Tân Bình.
Một đối tượng bị khởi tố về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức, quy định tại Điều 341 Bộ Luật Hình sự là Dương Nghĩa, nhân viên sửa chữa ô tô, Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5005V, quận Tân Bình.
Các quy định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó, ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm phối hợp cùng công an quận Tân Bình đã tiến hành khám xét tại trung tâm đăng kiểm 5005V, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ, điều tra làm rõ vụ án để xử lý các đối tượng phạm tội theo đúng quy định của pháp luật.
Về vụ giám đốc Vinacafe Nam Tây Nguyên cùng thuộc cấp gây thiệt hại cho nhà nước 85 tỷ đồng, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo là Trần Minh Thắng, giám đốc, Phan Thanh Lợi, phó giám đốc.
Vũ Đức Thuận, trưởng phòng kinh doanh, Trần Anh Dũng, phụ trách phòng kế toán, Hoàng Công Đạt, kế toán, Phan Thị Nhung, thủ quỹ và Nguyễn Như Lam, thủ kho của công ty Vina Cà phê Nam Tây Nguyên.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2013, Thắng được giao quản lý, sử dụng tài sản nhà nước, điều hành hoạt động sản xuất kinh doanh tại công ty Nam Vina Cà phê Nam Tây Nguyên.
Tuy nhiên, Thắng cùng với năm thuộc cấp đã có hành vi vi phạm chế độ quản lý sử dụng tài sản của nhà nước, vi phạm các quy.
Của pháp luật gây thiệt hại hơn 85 tỷ đồng. Riêng Thắng gây thiệt hại hơn 39 tỷ đồng, Dũng và Thuận gây thiệt hại hơn 39 tỷ đồng, Đạt, Nhung và Lam gây thiệt hại hơn 8 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Minh Thắng 10 năm tù giam, Vũ Đức Thuận và Trần Anh Dũng cùng 5 năm tù giam, ba bị cáo còn lại lãnh 3 năm tù giam.
Một nhóm đối tượng do Lê Vũ Phong, chú tỉnh Quảng Trị cầm đầu đã lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng của hàng trăm bị hại.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an triệt phá thành công nhóm đối tượng này.
Để thực hiện hành vi phạm tội của mình, các đối tượng đã tiến hành lập tài khoản Facebook có tên, ảnh đại diện giống với bạn của tài khoản Facebook định chiếm đoạt.
Sau đó tạo một trang web giả mạo với nội dung bình chọn tài năng nhí, gửi đường link để lừa chủ tài khoản cung cấp thông tin theo yêu cầu.
Sau khi chiếm quyền sử dụng tài khoản, nhóm đối tượng tiến hành nhắn tin lừa tiền.
Chỉ từ tháng 1 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo hàng trăm bị hại trên địa bàn cả nước với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ 10 điện thoại, hai máy tính, 15 thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu dữ liệu điện tử liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố các đối tượng vì hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan mở rộng điều tra.